Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết đã tổ chức lễ phát động chiến dịch người dân tự diệt muỗi và long quăng để phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết với sự tham dự của lực lượng đoàn viên thanh niên, học sinh và nhân dân trên địa bàn phường Mũi Né.
Mũi Né và Hàm Tiến là hai phường của thành phố Phan Thiết thu hút rất đông du khách trong nước và quốc tế đến nghỉ dưỡng. Vì vậy, đây là địa bàn trọng điểm nguy cơ dịch bệnh do virus Zika có thể xâm nhập vào, cũng như có khả năng bùng phát thành dịch lớn tại cộng đồng nếu không chủ động triển khai các biện pháp phòng chống.
Mục đích có ý nghĩa trong cái lễ phát động này là nhằm kêu gọi toàn thể nhân dân cũng như là hệ thống chính trị tham gia lập tức.
Khẩn trương vào cuộc để mà diệt bọ gậy lăng quăng để mà phòng tránh kịp thời những cái do cái virus Zika.
Bệnh do virus Zika gây ra chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và cũng chưa có vaccine phòng bệnh. Vì vậy, diệt muỗi truyền bệnh và các ổ chứa của muỗi bọ gậy là biện pháp hiệu quả để phòng bệnh.
Theo đó, cần đẩy mạnh việc tuyên truyền, hướng dẫn và huy động cộng đồng tham gia làm vệ sinh môi trường, tự diệt muỗi loang quăng, phòng chống muỗi đốt, nuôi thả một số loại cá nhỏ trong những vật chứa.
Nước lớn. Đối với đoàn thanh niên phường Mũi Né thì cái việc đầu tiên là chúng tôi tuyên truyền trong đoàn viên thanh niên của mình.
Thông qua các cuộc họp giao ban cũng như là các cuộc tiếp xúc của đoàn viên thanh niên đối với tại các chi đoàn khu phố.
Chúng tôi đã tuyên truyền đối với đoàn viên thanh niên và gia đình phải tích cực phòng bệnh virus Zika bằng cách là ngủ mùng và diệt lăng quăng.
Tại các điểm chứa nước vật dụng ở gia đình.
chúng tôi đã tuyên truyền đối với đoàn viên thanh niên và gia đình phải tích cực phòng bệnh virus zika bằng cách ngủ mùng và diệt lăng quăng
Trước đó, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bình Thuận phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết cũng đã tiến hành phun hóa chất diệt muỗi loang quăng.
Chủ động phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết trên địa bàn hai phường Mũi Né và Hàm Tiến.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bình Thuận cũng đã gửi Viện Pasteur Nha Trang 31 mẫu xét nghiệm đối với các trường hợp có biểu hiện sốt, đau cơ khớp.
Qua xét nghiệm, tất cả đều âm tính với sốt xuất huyết, chưa có mẫu nào dương tính với virus Zika.